Trong 10 năm qua, hưởng ứng phong trào quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới.
Lực lượng vũ trang tỉnh Lâm Đồng đã chủ động, tích cực tham gia có hiệu quả trong xây dựng nông thôn mới.
Qua đó góp phần tạo nên một bức tranh tươi đẹp trong phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Từ năm 2010 đến nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lâm Đồng đã huy động được hơn 38 tỷ đồng.
Để xây dựng các công trình điện, đường, trường trạm cho các địa phương trong tỉnh.
Xây tặng 12 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách và người có công với cách mạng.
Tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 15.500 lượt người dân với tổng số tiền trên 360 triệu đồng.
Mở lớp dạy xóa mù chữ cho đồng bào dân tộc thiểu số, tuyên truyền người dân thực hiện nếp sống văn hóa mới.
Bên cạnh đó, lực lượng vũ trang tỉnh Lâm Đồng còn tham gia các hoạt động giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Góp phần làm cho đời sống vật chất tinh thần của địa phương ngày một khởi sắc.